việc giao con phù hợp với luật hôn nhân và gia đình
Và hòa giải thành của cha mẹ bé A. Việc giao con phù hợp với luật hôn nhân và gia đình. Về việc phân chia con cái, Thạc sĩ luật sư Nguyễn Văn Hậu, Phó chủ nhiệm đoàn luật sư Thành phố Hồ Chí Minh phân tích.
Hôn nhân gia đình là một trong các quan hệ pháp luật dân sự.
Do đó, tòa án và các cơ quan chức năng khác cần phải tôn trọng và ưu tiên áp dụng thỏa thuận của các bên.
Nếu thỏa thuận đó không vi phạm pháp luật và không trái đạo đức xã hội. Điều 55 Luật Hôn nhân và Gia đình năm 2013.
Thì trong trường hợp vợ chồng cùng yêu cầu ly hôn, nếu xét thấy hai bên thật sự tự nguyện ly hôn.
Và đã thỏa thuận về việc chia tài sản, việc trông nom, nuôi dưỡng, chăm sóc, giáo dục con.
Trên cơ sở bảo đảm quyền lợi chính đáng của vợ và con thì tòa án công nhận thuận tình ly hôn.
Mặt khác, theo khoản 2 điều 81 Luật Hôn nhân và Gia đình năm 2014, vợ chồng thỏa thuận về người trực tiếp nuôi con.
Nghĩa vụ quyền của mỗi bên sau khi ly hôn đối với con.
Trường hợp con từ đủ 7 tuổi trở lên thì phải xem xét nguyện vọng của con.
Đối chiếu quy định với quyết định công nhận thuận tình ly hôn giữa anh Thờ và chị Hạnh, do cả hai thỏa thuận về người trực tiếp nuôi con, nghĩa vụ và quyền của mỗi bên sau khi ly hôn.
Thì tòa án phải xem xét nguyện vọng của bé A là muốn ở với cha hay với mẹ.
Việc xem xét nguyện vọng của cháu A là một thủ tục bắt buộc khi giải quyết việc ly hôn của cha mẹ cháu, luật sư Hậu phân tích.
Tuy nhiên, theo luật sư Hậu, quy định hiện nay là thẩm phán chỉ xem xét nguyện vọng của con.
Nhưng không bắt buộc làm theo nguyện vọng của con.
Việc giao quyền nuôi dưỡng con sẽ được thẩm phán cân nhắc dựa vào các yếu tố như điều kiện tài chính của cha, mẹ.
Môi trường nuôi dưỡng, giáo dục hai bên cha mẹ, v v để quyết định nhằm vì lợi ích tốt nhất của đứa con.
Mẹ bé A yêu cầu khởi tố người cha.
Ngày 29 tháng 12, anh Nguyễn Quang Vinh cho biết đã nhận được ủy quyền của mẹ ruột bé A làm việc với công an quận Bình Thạnh.
Để làm rõ trách nhiệm của người cha trước cái chết của con gái.
Cùng ngày, chị Nguyễn Thị Hạnh, mẹ ruột bé A, đã có đơn gửi cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm và Viện Kiểm sát Nhân dân tp hcm.
Yêu cầu khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can đối với ông NKT Thờ.
Trong đơn, chị Hạnh đặt vấn đề vì sao trong suốt một năm qua, biết Trang hành hạ cháu A nhưng Thờ lại không quyết liệt ngăn chặn.
Bảo vệ con gái, đưa cháu đi chữa trị và trình báo sự việc.
Sự vô cảm của người cha là một tác nhân.
Bên cạnh sự ích kỷ của Trang, sự lạnh nhạt của người cha ruột càng khiến người ta lạnh sống lưng.
Khi làm việc với cơ quan điều tra, Thờ thừa nhận biết việc Trang dạy dỗ bé A, thế nhưng Thờ không tỏ thái độ phản đối hoặc can ngăn.
Theo các nghiên cứu tâm lý tội phạm, trong những vụ mẹ kế dạy dỗ con riêng của chồng.
Sự im lặng đồng tình của người chồng đóng vai trò rất lớn trong việc tạo điều kiện thúc đẩy hành vi tội phạm diễn ra thuận lợi.
Mặc dù cảm thấy thật khó chịu với việc phải chăm sóc đứa con của người vợ cũ.
Nhưng Trang sẽ không lập tức đánh đứa trẻ một trận thừa sống thiếu chết ngay khi cô ta vừa tới sống chung.
Vì cô ta còn sợ cha ruột của đứa bé.
Do đó, điều đầu tiên cô ta làm là lặng lẽ theo dõi tình hình, bắt đầu với những gây sự nhỏ với đứa trẻ.
Nếu phát hiện ra rằng người cha chẳng hề quan tâm khi cô ta mắng đứa trẻ, thậm chí anh ta còn đồng tình và bao che cho mình.
Thì Trang sẽ chẳng phải ngại ngần gì nữa.
Mức độ bạo lực của cô ta sẽ ngày càng tăng.
Trang tác động vật lý lên đứa trẻ hết lần này đến lần khác.
Vì không bao giờ phải chịu trách nhiệm gì và không cần phải lo về hậu quả.
Theo phân tâm học, bản chất con người có xu hướng muốn tấn công.
Lý do tại sao chúng ta có thể kiềm nén bạo lực là nhờ có cơ chế ức chế và tự kiểm soát giúp con người điều chỉnh cảm xúc.
Một khi có vấn đề trong quá trình kiềm chế và tự chủ, xu hướng tấn công sẽ trở nên rất mạnh mẽ.
Trong các trường hợp mẹ kế muốn hành hạ con riêng của chồng, do đã quan sát và thăm dò trong thời gian dài.
Nên mong muốn tấn công ban đầu sẽ bộc lộ thành hành vi bạo lực hung tợn nếu không được kiểm soát.
Do đó, nếu Thờ từng có những hành động quyết liệt để bảo vệ con của mình thì đã có thể ngăn chặn được tội ác, nhưng anh ta đã không làm thế.
Trong xã hội này thật buồn vì không phải đứa trẻ nào cũng may mắn có được một tuổi thơ khỏe mạnh và hạnh phúc.
Mỗi người trong xã hội cần quan tâm hơn tới trẻ em, chú ý đến những biểu hiện bất thường của trẻ.
Và phản ứng mạnh mẽ hơn với những dấu hiệu trẻ em bị ngược đãi.
Môi trường lý tưởng với hiệu ứng Cinderella tồn tại chính là một mối quan hệ khép kín.
Chỉ có mẹ kế, cha ruột con riêng hoặc cha dượng mẹ ruột con riêng.
Nếu có bất kỳ tác nhân ngoài xã hội nào phá vỡ môi trường này, ví dụ như họ hàng, giáo viên, hàng xóm, cảnh sát, các nhà hoạt động xã hội, v.v.
Phát hiện và can thiệp kịp thời, hành vi bạo lực sẽ bị ngăn chặn hoặc giảm thiểu.
Sau vụ dì ghẻ dạy dỗ bé gái.
Trên mạng xã hội, các sàn thương mại điện tử xuất hiện nhiều bài đăng bán roi mây với nội dung roi mây thần thánh dạy dỗ bé.
Dư luận xã hội đang vô cùng phẫn nộ trước sự việc một bé gái 8 tuổi ở thành phố Hồ Chí Minh bị dì ghẻ tác động vật lý lên con chồng.
Sau sự việc này, cộng đồng mạng vô cùng xót xa cho số phận của bé gái mới chỉ 8 tuổi và phẫn nộ trước hành động của dì ghẻ Võ Nguyễn Quỳnh Trang.
Nguyên văn lời chia sẻ của MC Minh Trang, mình không biết bao nhiêu phần trăm lời khai của các đối tượng kia là trung thực.
Nhưng có vẻ việc mua roi mây trên mạng về dạy dỗ bé là có thật.